Thưa quý vị, sau khi Bộ Y tế công bố ca dương tính Covid-19 trong cộng đồng đầu tiên.
Tại thị trấn Cần Kè, thuộc huyện Cầu Kè, tỉnh Trà Vinh.
Ủy ban nhân dân tỉnh đã ban hành các chỉ thị phòng chống dịch.
Trong đó khoanh vùng truy vết những người liên quan được thần tốc thực hiện.
Hiện tại bệnh nhân 7302 và ca nhiễm mới đã được đưa đi điều trị.
Tại bệnh viện Giã chiến tỉnh Trà Vinh.
Liên quan đến ca nhiễm mới, ngành chức năng truy vết được 4 F1 đều là người thân của đối tượng.
Như vậy đến chiều ngày 1 tháng 6 đã có 24 trường hợp F1 được đưa đi cách ly tập trung.
Hơn 170 F2 cách ly tại nhà.
Ngành y tế địa phương cũng đã tiến hành phun khử khuẩn khu vực các ca dương tính cư trú.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Trà Vinh đã quyết định giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 15 của chính phủ từ giờ ngày 1 tháng 6.
Tất cả các dịch vụ không thiết yếu vui chơi giải trí đều tạm dừng.
Ngưng hoạt động tôn giáo, dịch vụ ăn uống tập trung đông người.
Người dân không được tụ tập quá 10 người nơi công cộng.
Địa phương cũng kích hoạt lại những điểm kiểm soát dịch ở các cửa ngõ chính ở tỉnh.
Người dân ở các địa phương khác về đều buộc phải khai báo y tế.
Ngoài thực hiện nghiêm giãn cách xã hội theo chỉ thị 15 của chính phủ.
Các địa phương trên địa bàn tỉnh Trà Vinh cũng cho kích hoạt lại tất cả các điểm cách ly tập trung.